Với điều kiện thời tiết hiện tại, nhiều chủ vườn đào tại thành phố Hải Dương đang rất phấn khởi vì trúng vụ đào Tết.
Đào đẹp, nở đúng thời điểm, giá bán cao hơn năm ngoái khoảng 20%.
Chắc hẳn vụ đào bội thu sẽ giúp cho người dân có một cái Tết vui tươi, ấm áp hơn.
Gia đình ông Nguyễn Văn Xuân ở phường Thạch Khôi, thành phố Hải Dương trồng 9 sào đào, gồm hai loại bích đào và đào phai. Dạ được rồi ạ. Bác ơi, bác xem bác nhá.
Hiện đã có 2 sào đào cây và 2 sào đào cành.
Khách đã mua buôn từ cách đây một tuần.
Trừ những diện tích trồng năm nay để năm sau thu hoạch, trừ chi phí và công chăm sóc.
Ông Xuân ước tính vụ đào Tết năm nay thu lãi ít nhất là 80 triệu đồng. Nhưng năm nay thời tiết rất thuận lợi, nếu nói về cây đào, nước hoa nó rất.
Đẹp. Năm ngoái chúng tôi bán buôn theo ruộng, theo luống là chỉ bán được 400 một cây thôi, nhưng năm nay chúng tôi bán được 500. Thế thì đứng về phía dân cư năm nay thì bà con phấn khởi lắm, người ta đón được cái Tết năm nay chắc là đầm ấm bởi vì là thu được nhiều tiền mà.
Năm nay, nhờ một vài đợt rét đậm gần Tết làm chậm quá trình sinh trưởng của đào đã giúp cho cây đào đẹp hơn và nở đúng Tết.
Trên những cánh đồng trồng đào ở phường Thạch Khôi, những ngày này đã tấp nập khách đến mua đào và thương lái ở các nơi.
về gom trở đi các vùng lân cận trong và ngoài tỉnh tiêu thụ.
Đào năm nay thì là dáng đào đẹp, nụ nhiều.
Lở đúng thời dịp Tết xuân về, thế mà giá cả rất hợp lý.
Đào lụ là 100 cây lụ cả đẹp cả 100.
Truyền thống của người Thạch Khôi thì trước đây cũng là một địa phương thuần nông.
10 năm trở lại đây thì cái xu thế mà đô thị hóa tăng nhanh đối với phường.
Do vậy là bà con cũng chuyển dịch sang cái loại cây trồng khác phù hợp với điều kiện.
Đô thị, cụ thể là chuyển dịch sang trồng hoa cây cảnh.
Đặc biệt là đối với cây đào phục vụ các dịp Tết đến xuân về.
Thế và trên địa bàn phường năm nay cũng rất là phấn khởi.
Về cái giá trị đào Tết thì năm nay là được thu nhập rất là cao.
Nói chung là nếu như so với các loại cây trồng khác thì về thu nhập mà so với lúa chẳng hạn.
Hoặc là những cái rau màu ngắn ngày thì đều tăng rất là nhiều lần.
Bình quân bây giờ là.
Thu nhập một gia đình có thể là ba sào đào thì thu nhập trăm triệu đồng là cái chuyện rất là đơn giản rồi.
Phát triển cây đào nói riêng và các loại hoa cây cảnh nói chung là hướng đi.
Ngày càng cho thấy hiệu quả phù hợp với điều kiện đất nông nghiệp ngày càng thu hẹp.
Xu hướng đô thị hóa nhanh như hiện nay của các vùng nông nghiệp ven đô.